Vào ngày hôm nay thì các bác sĩ khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Vẫn đang tích cực điều trị cho hai bệnh nhân bị ngộ độc do ăn pate minh chay.
Đó là một cặp vợ chồng trú tại phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Trong đó bệnh nhân nữ đang mang thai tuần thứ 22.
Tại bệnh viện thì bệnh nhân cho biết hai vợ chồng thường ăn chay nên có đặt mua sản phẩm pate Minh Chay.
Qua trang Facebook của đơn vị này.
Hai vợ chồng bắt đầu sử dụng sản phẩm từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 20 tháng 7.
Thì có biểu hiện chóng mặt, nôn ói và thấy khó thở, sụp mí mắt một ngày sau đó.
Ngày 24 tháng 7, hai bệnh nhân nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Và được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh ngay trong ngày.
Tại đây thì các bác sĩ xác định hai bệnh nhân bị ngộ độc chất botulinum.
Biến chứng viêm đa rễ thần kinh cấp tính.
Hiện hai bệnh nhân đã được chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Điều trị trong trạng thái tỉnh táo nhưng còn suy hô hấp nên vẫn phải thở máy.
Được cai máy gián đoạn.
Riêng bệnh nhân nữ đang mang thai thì hiện thai vẫn ổn định và tim thai đều.
Trong những ngày vừa qua thì tại một số cơ sở khám chữa bệnh.
Trong đó thì có Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh.
Có tiếp nhận một số ca bệnh nhiễm ngộ độc nghi do độc tố từ sản phẩm pate Minh Chay.
Đây cũng đang là tháng 7 âm lịch, là thời điểm tháng Vu Lan theo truyền thống.
Và nhiều người thì phát tâm ăn chay.
Điều này thì đồng nghĩa với việc nguy cơ ngộ độc sẽ còn tăng nếu người tiêu dùng không chú ý.
Hiện trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận hai bệnh nhân nội trú.
Và bốn bệnh nhân khác tới khám và điều trị.
Trong đó có hai bệnh nhân cao tuổi rất nặng, họ là hai vợ chồng ở Hà Nội, độ tuổi 68, 70 tuổi.
Được chuyển sang từ bệnh viện lão khoa trong ngày 18 tháng 8.
Khai thác bệnh sử, cả hai bệnh nhân đều sử dụng sản phẩm pate Minh Chay mua trên mạng.
Ăn đến lọ thứ hai được vài bữa.
Tới bữa cuối cùng vào cuối tháng 7 thì sang đầu tháng 8.
Cả hai bệnh nhân đều có biểu hiện đau họng, khó nuốt, sụt mí, yếu chân tay.
Trên nền bệnh nhân là 70 tuổi, có tiền sử đặt 3 stent động mạch vành rồi, trong đó có một cái đặt stent động mạch vành khá lớn. Thế diễn biến bệnh thì cách đây khoảng đầu tháng 8 thì bệnh nhân có dùng các cái thực phẩm dùng để ăn chay với tình trạng dài ngày. Sau đó thì vào viện trong tình trạng là một cái yếu liệt rất nhiều cơ, đặc biệt là cơ hô hấp yếu liệt và chúng tôi đặt ống nội khí quản.
Và thở máy, chắc tiên lượng bệnh nhân chắc là còn nặng nề, có thể là phải thở máy kéo dài.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Vi khuẩn Clostridium botulinum là loại vi khuẩn yếm khí, thường trong thực phẩm đóng kín như chai, lọ, túi.
Vi khuẩn phát triển sinh ra độc tố, đặc biệt gây ảnh hưởng tổn thương thần kinh, gây liệt cơ.
Đặc tính gây liệt nặng nề kéo dài, có thể phải thở máy nhiều tháng.
Trên thực tế, vi khuẩn này có mặt ở nhiều thực phẩm rau củ, đậu lên men.
Nếu không đảm bảo an toàn thực phẩm, vi khuẩn sẽ phát triển, sinh ra độc tố.
Thì hiện nay là rất là khó khăn cho các bệnh nhân.
Nhiều khi bệnh nhân đã chẩn đoán đã muộn rồi, thế là thuốc lại không có.
Phải rất là vất vả, rất sự giúp đỡ rất tích cực của tất cả các bên.
Từ bệnh viện, Bộ Y tế rồi tổ chức Y tế thế giới.
Thì thuốc mới có được cho đến hai bệnh nhân của chúng ta.
Như thế chúng ta ít nhất là hoàn thành trách nhiệm hết sức với sức khỏe của bệnh nhân.
Tuy nhiên có rất nhiều phải trăn trở về vấn đề thuốc giải độc.
Và sau cái vụ này thì chúng ta còn thấy rất nhiều việc phải làm.
Trước đó, cơ quan chức năng đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên lối sống mới.
Công ty sản xuất pate Minh Chay ngừng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và ngay trong ngày hôm nay, Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội đều đã gửi công văn hỏa tốc.
Đến các đơn vị liên quan để khẩn trương.
Rà soát người ngộ độc thực phẩm do dùng các sản phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hai thành viên lối sống mới.
Mặt khác, tiếp tục yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên lối sống mới.
Thông báo đến tất cả khách hàng không sử dụng sản phẩm thực phẩm đã mua của công ty.
Chuyển sang một thông tin y tế khác, thưa quý vị.
Chín người bị ngộ độc vi khuẩn Clostridium botulinum tuyếp B phải vào bệnh viện điều trị.
Trong đó có đến 7 bệnh nhân ở thành phố Hồ Chí Minh, 5 ca tại Chợ Rẫy, 2 ca tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố.
Tất cả những bệnh nhân này đều ăn pate minh chay của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hai thành viên lối sống mới.
Bên cạnh đó, Ban Quản lý An toàn vệ sinh thực phẩm tp Hcm sáng nay.
Có văn bản khẩn cấp gửi 24 quận huyện về việc xử lý sản phẩm Minh Chay gây ngộ độc.
Hai trong số 9 bệnh nhân ngộ độc botulinum đang phải điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm từ hơn 2 tháng qua với triệu chứng của uống ván.
Tình trạng bệnh nhân trở xấu khi liệt cơ toàn thân, suy hô hấp nặng phải thở máy.
Sau nhiều lần xét nghiệm, hội chẩn, khai thác lịch sử gia đình.
Còn với 5 trường hợp tương tự tại bệnh viện Chợ Rẫy, các bác sĩ kết luận.
Các bệnh nhân này bị ngộ độc botulinum.

hiện tại thì hai cô đều tỉnh hai cô đều biết nhưng mà có cô em bệnh nhân em người em thì có cải thiện hơn

thì giờ là không bỏ máy bỏ máy thở ra là cô thở không có nổi
Mặc dù người bệnh đã nhập viện hơn 2 tháng nay, nhưng theo thân nhân bệnh nhân đến 30 tháng 8.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới mới trực tiếp liên hệ với họ để.
Bắt thông tin.
Quá chậm, đã 2 tháng rồi. Rồi tôi coi trên mạng đó thì cơ sở Minh Chay mới thông báo thu hồi sản phẩm.
Nhưng mà thu hồi sản phẩm đó bắt đầu ngày 1 tháng 7.
Tại sao tới lọt qua tháng 8 mới có cái giấy thu hồi 1 tháng 7?
Cái này là hoàn toàn là một sự đánh lừa người dân, người tiêu dùng.
Độc tố botulinum được giới y học.
Coi là chất độc khét tiếng số 1 thế giới với liều lượng 0,004 mg trên 1 kg cân nặng đã đủ để giết chết một người trưởng thành.
Tại Việt Nam, sau 9 ca ngộ độc, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn cấp và thu hồi sản phẩm này.
Theo thông tin từ Ban An toàn vệ sinh thực phẩm tp hcm, theo số liệu sơ bộ.
Tp hcm có 1.290 khách hàng đã mua sản phẩm Minh Chay trong 2 tháng vừa qua.
Trước nguy cơ có thể thêm nạn nhân bị ngộ độc, Ban An toàn vệ sinh thực phẩm cảnh báo người dân không sử dụng sản phẩm này.
Và theo dõi sức khỏe, đến cơ sở y tế khi thấy bất thường xảy ra.
Thưa quý vị, cuối ngày 31 tháng 8, thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết đang tiếp nhận bệnh nhân thứ 6 được xác định ngộ độc botulinum.
Nam bệnh nhân sinh năm 1966 ở Vũng Tàu, hiện đang được điều trị tại đơn vị chống độc khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy.
Như vậy cho đến nay số ca ngộ độc botulinum vẫn chưa dừng lại.
Những thông tin mới về vấn đề này sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật vào những bản tin tiếp theo.
Cũng trong ngày 31 tháng 8, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết vừa phát hiện một kho hàng lậu với quy mô rất lớn.
Tại phường Đường Phú Định, quận 8, tp hcm, chuẩn bị đem ra thị trường tiêu thụ.
Hiện toàn bộ lô hàng đã bị niêm phong để tiếp tục xử lý theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, đội 1 Cục Quản lý thị trường tp Hcm bắt quả tang một container đang chuẩn bị tập kết hàng.
Tại kho hàng địa chỉ số 12 đường Phú Định, quận 8, tp hcm.
Kiểm tra kho hàng trên, cơ quan chức năng phát hiện tại đây đang chứa gần 8.000 mặt hàng mỹ phẩm.
Nước hoa, xà phòng, hàng gia dụng, những thực phẩm như chân vịt ngũ vị, viên nén sữa chua.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ mua bán với trị giá gần 800 triệu đồng.
Tiếp tục kiểm tra chiếc xe container có tờ khai nhập khẩu và một điểm khác nằm trong khuôn viên của kho hàng.
Cơ quan chức năng phát hiện thêm gần 5 sản phẩm đồ chơi trẻ em, mỹ phẩm các loại.
Thiết bị gia dụng, linh kiện điện thoại và 80.000 khẩu trang có xuất xứ từ Trung Quốc không có hóa đơn chứng từ.
Với tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan quản lý thị trường đã lập biên bản tiến hành niêm phong toàn bộ số hàng trên theo quy định.